Ra sự việc phạm tội như vậy thì trong cái con người Dũng nó trào lên cái sự ân hận, và để trả giá cho cái sự hành vi phạm tội của mình thì Dũng đã rất tìm đến cái chết bằng cách đó là sử dụng súng để tự sát.
Vụ án gây rúng động dư luận trong quần chúng nhân dân.
Trong vòng 48 giờ phá án, Công an Hòa Bình đã xác định được danh tính hung thủ gây án và truy nã toàn quốc.
Tuy nhiên, hung thủ đã chọn cái chết để trả giá cho hành vi phạm tội của mình.
Vụ án để lại hậu quả vô cùng xót xa và đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho những ai vì sự nhất thời thiếu kiểm soát bản thân dẫn đến hành vi phạm tội gây ra bi kịch đau lòng.
Thưa thớt ấy, thì nên là khi có cái hoạt động mà ở trên những cái khu vực mà nó rất là xa rồi thì ít người đi qua lại thì thường là phải nên hoạt động theo nhóm thì có cái sự gọi là hỗ trợ bảo vệ lẫn nhau thì nó tốt hơn.
Nếu mà đi một mình thì nó rất là khó, nó sẽ tác động từ nhiều phía, hay có thể là bị tấn công hoặc là có thể trong những cái tai nạn khác cũng vẫn có thể xảy ra.